Dự báo thủ đô Hà Nội ngày hôm nay có lúc có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to, mưa tập trung chủ yếu là vào chiều và đêm.
Khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa cũng có mưa rào và rông.
Riêng vùng núi và trung du cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 30 năm mươi mm, có nơi trên 80 mm.
Cảnh báo mưa rông ở Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến khoảng từ ngày 8 đến ngày 9 tháng 7.
Và trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trong mưa lớn, lốc xét, mưa đá cấp 1.
Vâng, thưa quý vị, chiều và đêm mưa rông thế nhưng ban ngày thì vẫn có nắng nóng gay gắt.
Vì thế mà các bậc phụ huynh cần phải lưu ý khi cho con em mình tham gia các hoạt động ngoài trời.
Nếu trẻ cần ra ngoài thì cho trẻ đội mũ rộng vành, mặc quần áo sáng màu, chất vải thoáng mát.
Nếu trẻ đi biển thì không cho trẻ tắm vào thời điểm nắng nóng từ 10 đến 16 giờ.
Đặc biệt, nếu thấy trẻ rơi vào tình trạng say nắng thì cần lập tức đưa trẻ vào vùng râm mát.
Thông thoáng và tìm cách hạ thân nhiệt cho trẻ như là chườm bằng khăn mát.
Nới lỏng quần áo, bù nước và các dung dịch điện giải bằng đường uống.
Nếu trẻ trong tình trạng nặng thì cần gọi sự trợ giúp của cơ sở y tế để được xử trí kịp thời.